Vì đã có hành động dũng cảm cứu người bị nạn trong đám cháy tại nhà số 107 ngõ 51 phố Lương Khánh Thiện, phường Tương Mai, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Trước đó vào trưa ngày 12 tháng 1 vừa qua, khi đang ngồi ăn cơm, anh Trung Văn Nam nghe tiếng chi hô của người dân xung quanh về đám cháy đang bốc lên từ căn nhà cũ 2 tầng trên phố Lương Khánh Thiện.
Anh Nam cùng vài đồng nghiệp là thợ sửa điều hòa đã lao ra ngoài tiếp cận đám cháy, phá cửa sổ và cứu được bé gái.
Vào ngày 13 tháng 1, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc cũng đã có thư khen anh Trung Văn Nam là người đã bất chấp hiểm nguy cứu học sinh lớp 9 bị mắc kẹt trong đám cháy.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh cho biết là đơn vị vừa khởi tố bắt tạm giam đối tượng làm, tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin tài liệu vật phẩm nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Vào ngày 6 tháng 1, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can, thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Đức Hùng.
Trú tại phường Kỳ Phương, thị xã Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh về tội làm tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin tài liệu vật phẩm nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Theo kết quả điều tra, từ năm 2016 cho đến năm 2021, bị can Nguyễn Đức Hùng đã biên soạn, đăng tải, chia sẻ trên các trang mạng xã hội Facebook.
Nhiều bài viết, hình ảnh, video clip có nội dung tuyên truyền xuyên tạc, phỉ báng chính quyền nhân dân, xúc phạm lãnh tụ Hồ Chí Minh, xúc phạm lãnh đạo Đảng, nhà nước, phao tin bịa đặt gây hoang mang trong nhân dân.
Hành vi của Nguyễn Đức Hùng đã gây ảnh hưởng trực tiếp đến việc thực hiện các chủ trương chính sách của Đảng và pháp luật của nhà nước, sự vững mạnh của chính quyền nhân dân, chia rẽ khối đại đoàn kết dân tộc.
Nguyễn Đức Hùng đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình và hiện nay cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án, xử lý nghiêm minh đối với Nguyễn Đức Hùng và các đối tượng có liên quan theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, trong thời gian gần đây xuất hiện một số đối tượng tự xưng là tổng đài viên của cảnh sát giao thông gọi điện thông báo xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông qua hình ảnh hay còn gọi là phạt nguội.
Rồi yêu cầu người dân cung cấp thông tin cá nhân, mã OTP của ngân hàng, sau đó chiếm đoạt tài sản.
Nhiều người dân do thiếu cảnh giác cho nên đã mất tiền oan cho những đối tượng lừa đảo.
Để biết rõ hơn về thủ đoạn này, xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Đầu tháng 12, người đàn ông này nhận được cuộc gọi từ số điện thoại lạ.
Người gọi tự xưng là cảnh sát giao thông vừa phát hiện anh lái xe vi phạm với lỗi vượt đèn vàng, không chấp hành tín hiệu giao thông.
Lỗi này phải nộp phạt 4 triệu đồng và tước bằng lái xe 2 tháng.
Nếu muốn nhẹ thì chuyển cho chúng 2 triệu đồng để lo liệu, tránh rắc rối sau này.
thủ đoạn lừa đảo thông báo phạt nguội giao thông không phải là một chiêu thức mới
Lừa đảo thông báo phạt nguội giao thông không phải là một chiêu thức mới. Nhóm đối tượng tự xưng là.
Cảnh sát giao thông sẽ thông báo tới chủ xe về việc bị phạt nguội nhằm gây hoang mang và lo lắng.
Sau đó nhóm đối tượng này sẽ đề nghị nạn nhân cung cấp thông tin, giấy tờ cá nhân.
Đồng thời yêu cầu chuyển tiền vào tài khoản cá nhân hoặc cung cấp mã OTP với lý do để xác minh, điều tra xử lý.
Đứng trước những chiêu thức tinh vi của đối tượng lừa đảo, cơ quan chức năng, báo chí, truyền thông.
Đã nhiều lần lên tiếng cảnh báo về tình trạng này.
Để tiếp tục nhận diện và phòng tránh thủ đoạn này, mỗi người dân cần nâng cao tinh thần cảnh giác.

việc tra cứu phạt nguội sẽ giúp người dân nắm rõ được mình có vi phạm lỗi giao thông nào hay không

Vào sáng ngày hôm nay, Công an quận Hoàng Mai cho biết đã phối hợp cùng phòng cảnh sát hình sự công an.
Thành phố Hà Nội và các lực lượng chức năng bắt giữ đối tượng thứ ba trong vụ cướp.
Tại một căn hộ trung cư ở phường Hoàng Liệt.
Đối tượng là Lê Duy Dự.
Trú tại xã Thọ Lộc, huyện Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa.
Vào khoảng 19 h ngày 8 tháng 1, Công an quận Hoàng Mai nhận được tin báo về vụ cướp tài sản.
Xảy ra tại căn hộ ở tòa trung cư HH1A Linh Đàm.
Nạn nhân là anh Trần, làm nghề kinh doanh tự do.
Trước đó anh Trần có đăng tải thông tin trên mạng bán chiếc điện thoại di động thông minh.
Sau đó có một nam thanh niên gọi vào số điện thoại di động của anh.
Hỏi mua chiếc điện thoại trên và muốn đến nhà anh Trần để xem chiếc điện thoại.
Khoảng một tiếng sau có ba thanh niên tìm đến căn hộ của anh Trần.
Trong quá trình xem chiếc điện thoại, một đối tượng bất ngờ dùng bình xịt hơi cay.
xịt vào mặt rồi đánh anh Trần.
Lúc này hai đối tượng còn lại dùng dây đã chuẩn bị sẵn trói chân và tay anh Trần.
Trước khi bỏ đi, các đối tượng lục lọi lấy đi ba chiếc điện thoại khác.
Tập trung truy xét, công an quận Hoàng Mai đã bắt giữ Nguyễn Tùng Lâm.
Sinh năm 1987, quê ở Hưng Yên và Tô Văn Tình, sinh năm 1993, quê ở Quảng Ninh.
Khi các đối tượng đang trên đường bỏ trốn.
Trong những ngày cuối năm như thế này thì nhu cầu mua sắm của người dân tại các khu chợ càng tăng cao.
Sự đông đúc vội vã khiến cho nhiều người chủ quan hoặc là mất cảnh giác trong việc bảo vệ tài sản.
Vô tình tạo ra kẽ hở để kẻ gian trộm cắp hay là móc túi.
Bên cạnh sự tuần tra kiểm soát của lực lượng chức năng.
Mỗi người dân hãy tự đề cao cảnh giác và áp dụng các biện pháp phòng ngừa trộm cắp.
Để bảo vệ tài sản và sự an toàn của chính mình.
Mới đây, đầu năm 2022, phát hiện hai đối tượng Nguyễn Thị Nhung và Nguyễn Quang Tuấn đều 47 tuổi.
Trú tại xã Bình Mỹ, huyện Bình Sơn có dấu hiệu nghi vấn xuất hiện tại khu vực chợ Thạch Trụ.
Xã Đức Lân, huyện Mộ Đức.
Anh Nguyễn Bình Phi, bảo vệ chợ Đức Lân đã bí mật bám sát theo dõi hoạt động của đối tượng.
Phát hiện đối tượng đang ra tay móc trộm chiếc điện thoại trong túi áo của một người đi chợ.
Anh Phi lập tức lao tới bắt quả tang.
Trước đó, lợi dụng thời điểm cuối năm.
Hai vợ chồng Nguyễn Thị Nhung và Nguyễn Quang Tuấn đến chợ Đức Lân.
Thực hiện hành vi móc túi trộm tài sản của người đi chợ.
Trước tình hình tội phạm trộm cắp móc túi tại khu xung quanh chợ Quảng Ngãi.
Công an các xã phường đã phối hợp chặt chẽ với ban quản lý chợ Quảng Ngãi.
Tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Nhằm phòng ngừa, đấu tranh, ngăn chặn loại tội phạm này.
Đặc biệt là vào các khung giờ cao điểm.
Đối tượng hay hoạt động. Thấy người từ có tài sản đó thì để sơ hở thì để dạy xuống và thực hiện hành vi là trộm cắp tài sản của người không để tới để không để cô cảnh giác.
Chỉ cần chút lơ là sơ hở thì tài sản của người dân có thể trở thành con mồi của tội phạm.
Thủ đoạn móc túi của các đối tượng khá nhanh và tinh vi.
Nên việc nâng cao ý thức tự bảo vệ tài sản của mỗi người.
Dân là hết sức cần thiết.
Thông tin về tình hình dịch bệnh.
Vào sáng ngày hôm nay, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Thanh Hóa cho biết.
Là địa phương vừa phát hiện 37 giáo viên học sinh dương tính với SARS CoV-2.
Tại trường tiểu học Điện Biên 2.
Toàn bộ gần 1.300 học sinh còn lại của nhà trường đang được các cơ quan y tế tiến hành test tầm soát.
Trong khi đó tại Hà Nội, Ủy ban nhân dân thành phố cũng vừa có đánh giá về cấp độ dịch.
Trong phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Kết quả đánh giá cấp độ dịch mới nhất được cập nhật.
Hà Nội vẫn ở cấp độ 2 là nguy cơ trung bình, tương ứng với màu vàng.
Thế nhưng nhiều quận huyện thị xã và xã phường thị trấn có sự điều chỉnh cấp độ dịch.
So với báo cáo đánh giá của 7 ngày trước đó.
Theo đánh giá cấp độ dịch mới nhất này thì hai huyện cấp độ 1 ở tuần trước là Phúc Thọ và Phú Xuyên.
Đều đã tăng lên cấp độ 2.
Vì vậy mà toàn thành phố không còn quận huyện nào là vùng xanh.
Trước tình trạng diễn biến phức tạp của dịch covid mười chín.
Lãnh đạo Ubnd tp Hà Nội yêu cầu thực hiện nghiêm phòng chống dịch.
Đặc biệt là trong dịp Tết Nguyên đán.
Tiếp sau đây mời quý vị và các bạn theo dõi những thông tin về truy nã tội phạm.
Đối với đối tượng Nguyễn Văn Thọ, sinh năm 1995.
Hộ khẩu thường trú tại xã Ninh Lai, huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang.
Về tội sản xuất buôn bán hàng cấm.
Có liên quan đến tội vi phạm các quy định về sử dụng đất đai.
Công an huyện Bắc Nẵm, tỉnh Bắc Cạn đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Đặng Văn Sánh, sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại xã Xuân La, huyện Bắc Nẵm, tỉnh Bắc Cạn.
Và đối tượng Triệu Văn Lìn, sinh năm 1996, hộ khẩu thường trú tại xã Xuân La, huyện Bắc Nẵm, tỉnh Bắc Cạn.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Bản tin 113 online cập nhật lúc 15 giờ chiều ngày hôm nay xin được kết thúc tại đây.